Tại Hà Nội, Trung tâm Đào tạo và Bồi dưỡng Nghiệp vụ Cảnh sát biển Việt Nam phối hợp với công ty Honda Việt Nam tổ chức tập huấn kiến thức an toàn giao thông và kỹ năng lái xe an toàn cho cán bộ nhân viên, học viên trong lực lượng cảnh sát biển.
Buổi tập huấn là cơ hội để các học viên cùng trao đổi tìm hiểu về luật giao thông đường bộ, hệ thống báo hiệu đường bộ và các quy tắc tham gia giao thông an toàn và cập nhật về tình hình giao thông hiện nay cũng như các phương pháp tham gia giao thông an toàn.
Ngoài phần lý thuyết, học viên sẽ được trải nghiệm các tình huống giao thông nguy hiểm trên máy tập lái của xe Honda, cũng như thực hành các kỹ năng lái xe an toàn cơ bản trên xe máy.
Lớp tập huấn lần này nhằm tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật cũng như nâng cao nhận thức, hiểu biết của cán bộ nhân viên học viện, chiến sĩ về pháp luật và hiệu quả thi hành pháp luật, kỷ luật quân đội ở đơn vị, góp phần nâng cao ý thức văn hóa, kỹ năng tham gia giao thông, năng lực thực thi pháp luật, xây dựng cơ quan, đơn vị văn minh toàn diện.